Do nguyên nhân đang có mưa to kết hợp với thủy điện điều tiết xả lũ tại khu vực hạ du sông Thu Bồn và phía thượng nguồn.
Nên vào chiều tối ngày 10 tháng 10, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua huyện Thăng Bình và huyện Phú Ninh xuất hiện các điểm ngập lụt sâu.
Nước lũ tràn về gây ngập mặt đường, chia cắt giao thông.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Bình Trung, huyện Thăng Bình và đoạn qua xã Tam An, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Nước lũ gây ngập sâu từ 30 cm đến 50 cm, có nhiều đoạn nước chảy xiết khiến việc đi lại gần như tê liệt.
Để bảo đảm an toàn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí lực lượng có mặt hiện trường.
Để điều tiết giao thông và tiến hành thực hiện cảnh báo cảnh giới, hướng dẫn phân luồng giao thông và thông báo để người dân hạn chế đi lại.
Đồng thời phối hợp với Cục Quản lý Đường bộ 3 tiến hành phân luồng xe di chuyển lên hướng cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Trước tình hình mưa lớn kèm thủy điện bắt đầu xả lũ, nước các sông tiếp tục dâng cao, Sở Giao thông Vận tải tỉnh phối hợp với Công an tỉnh.
Triển khai lực lượng túc trực tại các vị trí ngập sâu trên tuyến quốc lộ 1A, các tuyến giao thông huyết mạch để hướng dẫn phân luồng.
Phân tuyến các phương tiện giao thông cơ giới đi lại an toàn, đồng thời nghiêm cấm các phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt các phương tiện chở người qua lại khi có lũ.